Xin chào quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất. Thưa quý vị, mặc dù vụ án dì ghẻ trút đòn roi lên con riêng của người tình tại một chung cư ở quận Bình Thạnh đã xảy ra được một thời gian, nhưng những phẫn nộ vẫn còn âm ỉ trong dư luận. Sau một thời gian điều tra và hoàn tất.
Các thủ tục, kẻ trút đòn roi lên bé gái cùng với người tình đã bị truy tố và đang chờ ngày ra tòa với hai tội danh. Theo đó, ngày 4 tháng 5, Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã hoàn tất cáo trạng truy tố Nguyễn Võ Quỳnh Trang, sinh năm 1995, quê Gia Lai, về tội giết người và hành hạ người khác.
Nguyễn Võ Quỳnh Trang bị truy tố theo điểm B, N, Q khoản 1, điều 123 tội giết người và điểm A khoản 2, điều 140 tội hành hạ người khác.
Với tội giết người, Nguyễn Võ Quỳnh Trang đối mặt với mức án lên đến tử hình.
Liên quan đến vụ án, Nguyễn Kim Trung Thái, sinh năm 1985, ngụ tại quận 1, người tình của Trang, cũng bị truy tố về hai tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm.
Nạn nhân trong vụ án là cháu NTVA, sinh năm 2013, là con ruột của Thái.
Nguyễn Kim Trung Thái bị truy tố theo điểm A khoản 2 điều 140 tội hành hạ người khác và điểm B khoản 1 điều 389 tội che giấu tội phạm.
Theo kết luận giám định pháp y tử thi.
Số 198 22 KLGDPI ngày 20 tháng 1 của Phòng Kỹ thuật Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh.
Thì cháu NTVA tử vong do phù phổi cấp do sốc chấn thương.
Kết quả giám định pháp y về nguyên nhân tử vong được gửi đến bà NTH là mẹ ruột của cháu VA.
Kết luận điều tra thể hiện Nguyễn Võ Quỳnh Trang có quan hệ tình cảm với Nguyễn Kim Trung Thái.
Sau đó, Trang dọn về sống cùng với Thái và cháu VA là.
Con của Thái với vợ cũ tại trung cư Sài Gòn Pearl thuộc đường Nguyễn Hữu Cảnh, phường 22, quận Bình Thạnh.
Qua thời gian dài sinh sống, Trang nhiều lần tác động vật lý với A, gây nên nhiều vết bầm trên người.
Cụ thể, Trang dùng roi mây để răn dạy cháu A và tiếp tục dùng gậy gỗ ra tay khi roi mây gãy.
Thái nhiều lần chứng kiến bé A bị Trang trút đòn roi bằng gậy gỗ hay roi mây.
Có thể ảnh hưởng đến tính mạng, nhưng đã không can ngăn.
Đồng thời, Thái cũng chửi và đánh con.
Ngày 22 tháng 12 năm 2021, cháu A học bài online.
Quá trình dạy học, Trang nhiều lần đánh cháu vì làm bài sai.
Đến trưa cùng ngày, cháu A than mệt và vào phòng nghỉ, nôn ói.
Thấy vậy, Trang liên lạc cho Thái về nhà.
Trở về nhà, Thái ôm cháu A vào nhà tắm để cháu nôn ói và gọi cấp cứu khi phát hiện sức khỏe của cháu có dấu hiệu chuyển biến xấu.
Tuy nhiên cháu A đã tử vong sau đó.
Trước đó, sau khi cháu A tử vong, Công an tp Hồ Chí Minh đã phối hợp với các cơ quan chức năng.
Khôi phục toàn bộ các video trong camera an ninh gốc tại nhà của Nguyễn Kim Trung Thái.
Hình ảnh cuối cùng về bé NTVA sau 4 giờ bị đối xử tàn độc liên tiếp là bé không còn sức sống và đã nằm lả người ở trên giường.
Sau đó Nguyễn Kim Trung Thái và người tình là Nguyễn Võ Quỳnh Trang mới đưa cháu đến bệnh viện ở phường 22, quận.

Nạn nhân đã tử vong trước khi nhập viện.
Bên cạnh đó, thông tin của báo Người Lao động cho biết, Nguyễn Kim Trung Thái đã chủ động xóa dữ liệu camera truyền về điện thoại của mình.
Tuy nhiên, cơ quan công an đã khôi phục toàn bộ chứng cứ tàn độc mà bị can Quỳnh Trang đã gây ra đối với nạn nhân.
Bên cạnh đó, một thông tin khác cho biết, ngày 22 tháng 12 năm 2021, trong suốt 4 giờ, từ 14 giờ đến 18 giờ.
Trang đã dùng hung khí nguy hiểm là cây gậy gỗ to.
Và dài để ra tay liên tiếp vào cháu va.
Trong đó có cả vùng đầu và chán.
Đồng thời, người phụ nữ này còn dùng chân tác động vào những vùng nhạy cảm của cháu VA.
Trang còn dùng dây buộc tay chân đến khi VA bị kiệt sức nhưng vẫn bắt cháu quỳ học, vừa quỳ học vừa uống nước.
Khi cháu gái đang quỳ, Trang dùng tay tát mạnh vào vùng đầu cháu, khiến cho cháu gái bị kiệt sức.
Sau khi sự việc xảy ra, Giám đốc Công an tp hcm.
Thiếu tướng Lê Hồng Nam đã chỉ đạo điều tra xử lý các cá nhân gây ra hậu quả vụ việc để làm án điểm, xử lý nghiêm.
Bà NTH, mẹ bé VA, đã gửi đơn đến cơ quan công an tp Hcm, Viện kiểm sát nhân dân tp Hcm, Công an quận Bình Thạnh.
Yêu cầu tăng hình phạt đối với Nguyễn Võ Quỳnh Trang và Nguyễn Kim Trung Thái về hành vi đoạt mạng người và đối xử tàn độc với người khác.
Sau khi công an quận Bình Thạnh khởi tố Trang về tội hành hạ người khác.
Liên quan đến vụ việc, Phó Chủ tịch UBND tp Hcm Dương Anh Đức yêu cầu Công an tp Hcm khẩn trương phối hợp với Công an quận Bình Thạnh.
Làm rõ vụ án mạng, xử lý nghiêm các cá nhân có liên quan.
Trước đó, luật sư Nguyễn Đức Chánh, đoàn luật sư Thành phố Hồ Chí Minh đã có những nhận định về khung hình phạt cao nhất mà các đối tượng này có thể phải đối diện.
Luật sư Nguyễn Đức Chánh cho biết, dựa trên thông tin do cơ quan báo chí đã đăng tải về việc bị can.
Trang có hành vi sử dụng đoạn gỗ cứng để tác động vào cơ thể nạn nhân nhỏ tuổi, đặc biệt là tác động trực tiếp vào các bộ phận trọng yếu trên cơ thể con người.
Thì đây là hành vi rất nguy hiểm, hậu quả xảy ra là nạn nhân tử vong.
Do đó, dù có hay không có ý định tước đoạt tính mạng của cháu A từ trước.
Thì việc Trang bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội đoạt mạng người là hoàn toàn chính xác.
Luật sư Chánh giải thích.
Việc dùng hung khí tác động vào vùng trọng yếu trên cơ thể con người.
Thì người thực hiện hành vi phải nhận thức được mức độ nguy hiểm của hành vi do mình gây ra.
Mặt khác, hành vi tàn độc của Trang không phải là sự bộc phát nhất thời, xảy ra trong thời gian ngắn.
Mà hành vi được thực hiện liên tục trong khoảng thời gian dài, từ 14 giờ đến 18 giờ.
Nhận định về mức án trên cơ sở tính chất hành vi phạm tội của Nguyễn Võ Quỳnh Trang.
Theo luật sư.
Hình phạt sẽ được xem xét ở điểm B khoảng 1 điều 123 Bộ luật hình sự.
Với hành vi đoạt mạng người dưới 16 tuổi.
Bị can Quỳnh Trang có thể bị xử phạt trong khung hình phạt.
Phạt tù từ 12 năm đến 20 năm, tù chung thân hoặc tử hình.
Ngoài tội danh đoạt mạng người được cơ quan điều tra khởi tố bổ sung.
Bị can Quỳnh Trang còn bị khởi tố về tội đối xử tàn ác với người khác.
Theo điều 140 Bộ luật hình sự.
Với tội danh này.
Bị can Quỳnh Trang có thể đối diện với khung hình phạt tù từ 1 đến 3 năm.
Vì phạm tội với người dưới 16 tuổi và không có khả năng tự vệ.
Quy định tại mục A khoản 2.
Về trách nhiệm hình sự của cha nạn nhân là bị can Nguyễn Kim Trung Thái.
Luật sư Nguyễn Đức Chánh cho rằng.
Cơ quan công an đã khởi tố người này để điều tra hai tội.
Đối xử tàn ác với người khác và che giấu tội phạm.
Với tội đối xử tàn ác với người khác.
Bị can Thái.
Có thể đối diện với khung hình phạt tù từ 1 năm đến 3 năm.
Vì phạm tội đối với người dưới 16 tuổi và không có khả năng tự vệ.
Quy định tại mục A khoản 2.
Về tội che giấu tội phạm.
Bị can có thể bị phạt tù từ 2 năm đến 7 năm.
Theo quy định tại khoản 2 điều 389 Bộ luật hình sự.
Nếu có căn cứ xác định bị can Nguyễn Kim Trung Thái xóa các video trong camera an ninh.
Ghi lại hành vi phạm tội của bị can Quỳnh Trang.
Thì đó là những hành vi bao che cho người phạm tội.
Nhằm mục đích xóa dấu vết, gây cản trở cho quá trình điều tra tội phạm.
Vậy là ngày mà hai kẻ thủ ác đứng trước vành móng ngựa đã không còn xa.
Và hình phạt dành cho hai đối tượng sẽ sớm được xác định.
Hy vọng rằng với công tâm của pháp luật và sự quyết liệt từ các luật sư bên phía gia đình của bé VA.
Những gì mà Nguyễn Võ Quỳnh Trang và Nguyễn Kim Trung Thái đã gây ra sẽ phải trả giá thích đáng.
Nếu đây là tin tức mà quý vị và các bạn quan tâm.
đừng quên nhấn đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Và bật chuông thông báo để tiếp tục theo dõi.
Còn bây giờ, hãy bấm vào các video ở phần màn hình kết thúc để cập nhật các tin tức liên quan.
Và xin hẹn gặp lại quý vị trong những video tiếp theo.